Trước diễn biến phức tạp, thành phố Bạc Liêu đang tăng cường các chốt chặn để kiểm soát.
Hạn chế người dân ra đường khi không cần thiết.
Bên cạnh sự nỗ lực chống dịch của cả hệ thống chính trị, vẫn còn một số người dân chủ quan lơ là.
Trước đó, vào khoảng 10 h 45 phút ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát dịch trên đường Trần Phú.
phường 7 thành phố Bạc Liêu, lực lượng làm nhiệm vụ tại đây phát hiện ông Trương Văn P.
tuổi, ngụ phường 3 thành phố Bạc Liêu, điều khiển xe máy đến chốt kiểm dịch.
Khi được hỏi lý do ra đường trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Thì ông này trình bày là đi rút tiền và không xuất trình được giấy đi đường để lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra.
Đồng thời có hành vi cự cãi nên cán bộ trực chốt đã mời vào làm việc.
Cũng tại tỉnh Bạc Liêu, vào lúc 13 h ngày 14 tháng 9, tổ tuần tra phòng chống dịch Covid-19.
Thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, phát hiện hai xe tải luồng xanh.
Tài xế và phụ xe tự ý rời khỏi xe để giao hàng hóa thiết yếu cho khách.
Được biết, hai phương tiện trên của nhà phân phối hàng hóa Huỳnh Gia Bạc Liêu được ưu tiên vận chuyển hàng hóa thiết yếu với mặt hàng nhu yếu phẩm xuống địa bàn ấp A1 thị trấn Hòa Bình.
Khi đến nơi, tài xế và phụ xe tự ý xuống xe giao hàng sai với quy định vận tải hàng hóa luồng xanh.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi trên đã bị tổ tuần tra xử lý vi phạm, lập biên bản xứ phạt hai tài xế và phụ xe, mỗi người 2 triệu đồng.